Công an thành phố Lào Cai, tỉnh Lào Cai vừa bắt giữ thành công đối tượng Lê Đức Duy.
Trú tại xã Minh Xuân, huyện Lục Yên, tỉnh Yên Bái về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Đây là đối tượng chuyên lừa đảo trên mạng xã hội bằng hình thức mua bán điện thoại ảo.
Tại cơ quan điều tra, Duy khai nhận đã lập tài khoản Facebook có tên là Duy Khanh.
Để đăng bán điện thoại di động iPhone rẻ hơn giá thị trường với mục đích lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Khi khách hàng muốn mua điện thoại, Duy yêu cầu chuyển tiền trước hoặc đặt cọc thì mới gửi điện thoại.
Rồi chiếm đoạt luôn số tiền của khách hàng.
Qua đấu tranh ban đầu, Duy khai nhận từ tháng 1 đến nay đã thực hiện lừa đảo chiếm đoạt tài sản của hơn 30 bị hại.